Giữ gìn, vun đắp, phát huy truyền tiếp cho các thế hệ mai sau về mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào. Tiếp Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu vào chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chúc mừng những thành tựu to lớn, quan trọng trên các lĩnh vực đối nội và đối ngoại mà Đảng và nhân dân Lào anh em đã đạt được trong năm qua.
Đặc biệt là việc Lào đã đảm nhiệm xuất sắc vị trí Chủ tịch ASEAN 2016, tạo vai trò vị thế của Lào không ngừng được nâng cao trên trường quốc tế.
Phát biểu tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nhiệt liệt chào mừng.
Đồng chí Pani Yathotu, Chủ tịch Quốc hội Lào dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Lào sang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam, mang đến cho nhân dân Việt Nam những tình cảm sâu đậm của nhân dân Lào anh em, đồng thời tạo ra động lực mới, thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Nhất là trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị. Chủ tịch nước nhấn mạnh, Việt Nam luôn đặc biệt coi trọng và dành ưu tiên cao cho việc giữ gìn và phát huy mối quan hệ đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào.
Chủ tịch nước phấn khởi nhận thấy hợp tác giữa hai nước trong thời gian qua đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đặc biệt, hai nước thường xuyên có các cuộc tiếp xúc và trao đổi đoàn cấp cao, giúp lãnh đạo hai nước tăng cường quan hệ gắn bó, tin cậy đặc biệt, kịp thời phối hợp, chỉ đạo, tháo gỡ các khó khăn vướng mắc trong quan hệ hợp tác giữa hai nước, tạo tiền đề thuận lợi cho việc triển khai thành công năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2000.
Chủ tịch nước đề nghị hai bên cần thúc đẩy triển khai hiệu quả các thỏa thuận cấp cao đã đạt được, nhất là cuộc gặp cấp cao thường niên hai bộ chính trị và kết quả kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên chính phủ hai nước.
Đồng chí đánh giá, mối quan hệ hợp tác hai nước ngày càng được phát huy, đi vào chiều sâu, thực chất và hiệu quả, bày tỏ hy vọng với những nỗ lực này, kim ngạch thương mại song phương chắc chắn sẽ tăng mạnh trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu thông báo với Chủ tịch nước về buổi hội đàm thành công với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, đồng thời bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ quý báu vô giá mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Lào trong công cuộc đấu tranh trước đây cũng như sự nghiệp phát triển đất nước hiện nay.

Trong thời gian tới. Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu thông báo với Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về thành công của cuộc hội đàm thành công với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, bày tỏ cảm ơn sự giúp đỡ quý báu vô giá mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã dành cho Lào trong công cuộc đấu tranh trước đây cũng như sự nghiệp phát triển đất nước hiện nay.
Chiều nay, đoàn công tác do đồng chí Đinh Thế Huynh, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dẫn đầu đã đến thăm và làm việc tại thành phố Hải Phòng.

Cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút vốn FDI, xây dựng kết cấu hạ tầng giao thông.
Hạ tầng đô thị, chương trình xây dựng nông thôn mới và việc thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Trong công tác xây dựng Đảng, Đảng bộ thành phố đã triển khai nghiêm túc, kịp thời, sâu rộng.
Và đạt hiệu quả rõ nét trong thực hiện nghị quyết 12 của Đảng và nghị quyết 15 Đảng bộ thành phố.
Các mặt công tác xây dựng Đảng được chú trọng, đạt kết quả toàn diện.
Đảng bộ thành phố đã thực hiện đồng bộ các biện pháp củng cố, phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Mối quan hệ giữa Đảng và nhân dân tiếp tục được củng cố và giữ vững, nền hành chính hiệu lực, hiệu quả.
Cùng ngày, đồng chí Đinh Thế Huynh và đoàn công tác đã khảo sát thực tiễn sản xuất kinh doanh.
Tại khu nông nghiệp công nghệ cao Vineco, công ty trách nhiệm hữu hạn LG Display.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn Eterolix Việt Nam Hải Phòng.
Tiếp nối chương trình, các địa phương quyết liệt phòng chống cúm gia cầm.
Trong tiểu mục thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12, đưa nghị quyết vào cuộc sống bằng hành động cụ thể.
Các ngành chức năng của các địa phương đã siết chặt việc buôn bán, vận chuyển gia cầm.
Tăng cường kiểm tra.
Giám sát chặt chẽ.
Mới đây nhất, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với các cơ quan liên ngành đã vừa bắt giữ một xe tải vận chuyển gia cầm giống nhập lậu.
Từ Trung Quốc vào địa bàn.
Chiếc xe vận chuyển gia cầm giống nhập lậu mang biển kiểm soát 23C.
1784 do lái xe Trần Nghĩa Bình, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Thịnh, huyện Lạng Giang vận chuyển.
Tổng số gia cầm giống bị bắt giữ là 5.500 con.
Trong đó có 4 con gà giống và 1.500 con vịt giống nhập lậu từ Trung Quốc về.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, công an tỉnh Bắc Giang.
Đã bàn giao toàn bộ hồ sơ vụ việc cho đội quản lý thị trường huyện Lạng Giang.
Tiến hành xử phạt chủ hàng 8 triệu đồng.
Đồng thời phối hợp với lực lượng thú y tiến hành tiêu hủy toàn bộ số gia cầm trên.
Được biết trước đó, ngày 1 tháng 3, lực lượng chức năng cũng đã bắt giữ được hơn 100 cặp chim bồ câu.
Nhập lậu từ Trung Quốc vào địa bàn.
Tại tỉnh Bạc Liêu, sau khi xuất hiện 5 ổ dịch cúm với hàng ngàn con gia cầm bị nhiễm và đã tiêu hủy.
Thì các ngành chức năng siết chặt việc buôn bán vận chuyển gia cầm.
Hiện tại, lực lượng thú y các tỉnh tăng cường kiểm tra, giám sát chặt các ổ dịch cúm gia cầm xảy ra.
Ngoài việc phun hóa chất tiêu độc khử trùng tại các chuồng trại nơi có dịch cúm.
Thì những trang trại hộ dân nuôi gia cầm xung quanh cũng được phun thuốc phòng ngừa.
Để tránh dịch cúm có thể lây lan.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền để người dân hiểu về nguy hiểm của cúm gia cầm.
Tiếp theo là một số thông tin đáng chú ý vừa cập nhật.
Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa ra thông báo mức điều chỉnh giá xăng dầu.
Theo đó, giá các mặt hàng xăng dầu điều chỉnh như sau.
Xăng RON 92 giảm 76 đồng một lít, giá bán không cao hơn 18.022 đồng.
Xăng E5 giảm 58 đồng, giá bán không cao hơn 17.760 đồng.
Dầu diesel 0,05 S tăng 142 đồng một lít, giá bán không cao hơn 14.447 đồng.
Dầu hỏa tăng 76 đồng, giá bán không cao hơn 12.834 đồng.
Dầu mazut 180 cst 3,5 S tăng 55 đồng một kg, giá bán không cao hơn 11.378 đồng một kg.
Các mức giá mới được điều chỉnh và áp dụng từ 15 giờ ngày hôm nay, mùng 6 tháng 3 năm 2017.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có tờ trình Chính phủ thẩm định báo cáo nghiên cứu khả thi dự án đầu tư xây dựng đường bộ cao tốc Bắc Nam với tổng mức trên 314.000 tỷ đồng.
Với ba phương án thực hiện, phương án 1, nhà nước hỗ trợ khoảng 41.500 tỷ đồng, đầu tư với chiều dài 467 km.
Gồm các đoạn Nam Định, Vinh, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế theo hình thức BT, đoạn Bình Thuận, Đồng Nai.
Phương án 2, nhà nước hỗ trợ khoảng 63 tỷ đồng, đầu tư với chiều dài khoảng 916 km.
Cùng các đoạn Nam Định Quảng Bình, đoạn Quảng Trị Thừa Thiên Huế theo hình thức BT, đoạn Nha Trang Đồng Nai.
Phương án 3, nhà nước hỗ trợ khoảng 70 tỷ đồng, đầu tư chiều dài khoảng 1 km.
Gồm các đoạn Nam Định Quảng Bình, đoạn Phú Yên Đồng Nai.
Theo tính toán của Bộ Giao thông Vận tải, để thực hiện dự án sẽ có khoảng hơn 6.500 ha đất bị thu hồi.
Và dự kiến làm ảnh hưởng tới khoảng 15.500 hộ dân, trong đó dự kiến phải tái định cư khoảng 3.900 hộ.
Kinh phí bồi thường giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư khoảng hơn 27.400 tỷ đồng.
Lúc 2 giờ sáng nay ngày 6 tháng 3, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra tại cầu Xà Năng.
Thuộc km 72 thuộc xã Sơn Trung, huyện Sơn Hà, Quảng Ngãi, chiếc taxi chở 6 người đã rơi xuống cầu.
Vụ tai nạn làm một người tử vong tại chỗ và 5 người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan chức năng Quảng Ngãi, vào thời điểm trên, xe taxi biển số 76A 05230 do Bùi Duy Bình.
Sinh năm 1991, ngụ thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà điều khiển. Khi đang chở khách qua đoạn đường trên thì xe rơi thẳng xuống cầu.
Hậu quả là một người tử vong là anh Phan Vũ Quang Tuân, sinh năm 1993 ở thành phố Quảng Ngãi.
Năm người trên xe bị thương nặng, cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Tất cả các nạn nhân bị thương nặng đều ở huyện Sơn Hà.
Tại hiện trường, chiếc xe taxi rơi xuống cầu khoảng 5 mét, bị bẹp rúm, hư hỏng nặng. Hiện cơ quan chức năng tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thực hiện quyết định của Thủ tướng Chính phủ, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công Thương đã triển khai kế hoạch hành động.
Và nâng cao năng lực cạnh tranh, phát triển dịch vụ logistics Việt Nam năm 2025.
Theo đó, Bộ Công Thương sẽ triển khai hành động với 13 nhiệm vụ, bao gồm sửa đổi luật thương mại, hoàn thiện chính sách, pháp luật về dịch vụ logistics.
Phổ biến, tuyên truyền các cam kết quốc tế về dịch vụ logistics, cải thiện cơ sở hạ tầng logistics gắn với thương mại điện tử.
Kêu gọi đầu tư xây dựng các trung tâm logistics loại 1, khuyến khích một số ngành áp dụng mô hình quản trị chuỗi cung ứng tiên tiến.
Theo mục tiêu phát triển, đến năm 2025, tỷ trọng đóng góp của ngành dịch vụ logistics vào GDP.
Đạt 8 mười, tốc độ tăng trưởng dịch vụ đạt 15 20%, tỷ lệ thuê ngoài dịch vụ logistics đạt 50.
Chi phí logistics giảm xuống tương đương 16 đến 20% GDP, xếp hạng theo chỉ số năng lực quốc gia về logistics trên thế giới đạt thứ 50 trở lên.
Có tổng chiều dài hơn 56 km.
Có nhiệm vụ chống lũ tiểu mãn và lũ sớm cho hơn 4.500 hecta lúa ở vùng Đông Nam huyện Hải Lăng.
Qua gần 7 năm sử dụng, do nhiều nguyên nhân khác nhau, hệ thống đê bao đã bị sạt lở và nguy cơ xói lở gần 12 km.
Tình trạng này đã khiến chính quyền và người dân nơi đây rất lo lắng.
Đây là tuyến đê bao thuộc địa bàn thôn Phú Kinh, xã Hải Hòa, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Có chiều dài gần 600 mét, nằm trên ngã ba sông Mai Lĩnh và Vĩnh Định này.
Đã bị sói lở hoàn toàn.
Tuyến đê bao của xã Hải Hòa dài 12 km.
Riêng đoạn đê bao ở thôn Phú Kinh này, nếu vỡ đê thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến hơn 1.000 hectare lúa thuộc 5 xã ở vùng trũng huyện Hải Lăng.
Mặc dù địa phương nơi đây đã trích kinh phí hơn 50 triệu đồng để mua cọc tre ra cố đê, nhưng trên đê vẫn tiếp tục bị xói lở.

Trợ cho tuyến đê bao này đảm bảo an toàn trong vùng sản xuất trong năm nay cũng như các năm tiếp theo.
Toàn hệ thống đê bao vùng trũng Hải Lăng dài 56 km thì có gần 12 km bị xói lở.
Trong đó có hơn 2 km phần chân đê và mái đê bị sói và sạt lở nặng.
Theo ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị thì nguyên nhân là do mưa lũ nên giữa lòng sông bị bồi lấp.
Vì vậy đã làm thay đổi dòng chảy của sông.
Bên cạnh đó là ý thức của người dân trong việc bảo vệ đê còn hạn chế.
Là cho phép ở cái vùng trũng này là được xây dựng một cái đề án chương trình hoặc cái dự án tổng thể.
Trước hết là phải tính đến là cái nạo vét cái hệ thống sông qua cái khu vực này để đảm bảo cái tiêu thoát lũ.
Quan tâm đầu tiên đưa cái dòng chảy của sông vào giữa cái lòng sông để đảm bảo cho cái hệ thống đê này nó giữ được một cách lâu bền.
Những năm qua, chính quyền địa phương và người dân ở các xã.
Vùng trũng huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã đầu tư kinh phí cũng như công sức để gia cố đê.
Nhưng xem ra đây chỉ là giải pháp trước mắt.
Với tốc độ xói lở đê như hiện nay, nếu không được xử lý rứt điểm.
Thì người dân ở vùng trũng huyện Hải Lăng sẽ luôn ở trong tình trạng lo lắng bị mất mùa vì ngập úng.
các nhà cây bên nhà bà bé cũng đã tự động đập bỏ bậc thềm
những hành động giải tỏa lấn chiếm vỉa hè trong thời gian qua đã tạo sự thay đổi rõ rệt
Có sự đồng thuận của người dân đã được giải quyết. Từ Đảng ủy ban nhân dân phường cũng đã có một cái kế hoạch sâu sát mà thực hiện để mà thực hiện mà cho rõ hơn cho cái vấn đề này. Thì hiện nay đó thì chúng tôi cũng đã ra quân mà xuyên suốt và thực hiện này và làm với sự mà quyết tâm cao. Vỉa hè trên đường Trần Đình Xu đã gọn gàng hơn trước. Gia đình bà Trần Thị Ngọc Bé vừa chủ động thuê người đến.
đệ thám và cục một cũng có sự thay đổi tích cực

Từ 10 ngày nay, quận 1 thành phố Hồ Chí Minh liên tục có những đợt ra quân lập lại trật tự vỉa hè như vậy.
Điều đáng nói là không có bất cứ ngoại lệ nào cho việc xử lý các vi phạm, kể cả các cơ quan nhà nước trên địa bàn.
Lắng nghe, tìm sự đồng thuận và hiến kế của người dân, đồng thời quyết liệt, minh bạch trong các biện pháp xử phạt.
Đặt trách nhiệm của người đứng đầu địa phương với việc lập lại trật tự vỉa hè.
Chính động thái cứng rắn của chính quyền quận 1 trong việc kiểm tra xử lý vi phạm trật tự lòng lề đường đã được dư luận đánh giá cao.
Giành lại cái lòng lề đường của chủ trương là đúng rồi.
Nhưng mà Ủy ban nhân dân quận 1 quyết liệt làm thông qua cái ông phó chủ tịch làm thì theo tôi là cần thiết trong giai đoạn hiện nay.
Để phá vỡ một cái sức ì, tức là văn bản nói thế nhưng mà không phải nói cho chỗ mình, nó ở đâu.
Nếu ông phó chủ tịch quận 1 ông không ra, ông ra tay, ông trực tiếp kể cả vào ban đêm, vào ngày nghỉ thì cái việc này nó sẽ chìm đi.
Vậy thì cách của quận 1 theo tôi là rất đáng hoan nghênh.
Và nếu như tất cả các lĩnh vực cứ có văn bản thì phải làm và làm quyết liệt thì nó sẽ có thể nó thay đổi là cái cung cách hiện nay.
Việc tiên phong đi đầu của chính quyền quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh trong việc chấn chỉnh các sai phạm về trật tự đô thị những ngày qua đã tạo hiệu ứng mạnh mẽ.
Không chỉ thay đổi diện mạo khu vực trung tâm thành phố mà còn lan tỏa sang nhiều địa bàn khác.
Bình Tân là quận vùng ven đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đợt xử lý mạnh tay, lập lại trật tự vỉa hè lần này.
Trước khi thực hiện các hoạt động cương quyết, quận Bình Tân đã gửi tin nhắn thông báo đến tất cả các hộ kinh doanh trên địa bàn.
Sau đó đến từng hộ gia đình để vận động tuyên truyền việc này đã tạo được sự đồng thuận trong người dân, giúp cho công việc xử lý các sai phạm bớt phức tạp hơn.
Đầu tiên là chúng tôi phải tập trung cái lực lượng tuyên truyền, tạo cái ý thức cho cái người dân.
Từ đó là tạo cái sự đồng thuận.
Cùng hợp tác với người dân thì cái kế hoạch mới thực hiện thành công.
Quyết tâm hơn nữa, đồng bộ các giải pháp hơn nữa là chỉ đạo của đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi làm việc với Chủ tịch Ủy ban Nhân dân 24 quận huyện về công tác lập lại trật tự lòng đường vỉa hè diễn ra ngày 1 tháng 3 vừa qua.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố đánh giá cao những động thái tích cực của Ủy ban Nhân dân quận 1.
Đồng thời yêu cầu 23 quận huyện còn lại cần triển khai thực hiện ngay việc lập lại trật tự vỉa hè.
mỹ quan đô thị. Phân công người túc trực tại các khu vực vỉa hè đã thông thoáng, không để tái diễn tình trạng lấn chiếm. Về mặt pháp lý thì chúng ta có đầy đủ. Vấn đề còn lại là chúng ta triển khai và quyết tâm triển khai thực hiện sao cho nó tốt thôi. Quận huyện nào không làm được việc này thì coi như không hoàn thành nhiệm vụ, và hết sức chú ý giao nhiệm vụ cho các.
Chủ tịch phường nếu để tình trạng mà nó hoàn như cũ thì tôi đề nghị là mời làm việc khác, kể cả trưởng công an cũng thế. Từ những kết quả bước đầu đã đạt được trong lĩnh vực chỉnh trang đô thị mấy ngày gần đây ở thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể thấy, để nghị quyết đi nhanh vào cuộc sống và phát huy hiệu quả.
Thì bên cạnh những chỉ đạo bằng chỉ thị, mệnh lệnh thì cần có những hành động.
Việc làm cụ thể, sát sao và quyết liệt từ đội ngũ những người đứng đầu cấp ủy chính quyền các cấp.
Để khơi dậy ý chí quyết tâm hành động của cả hệ thống.
Trong phần tin thế giới, Hàn Quốc công bố kết quả điều tra vụ bê bối tham nhũng của bà Park Geun-hye.
Quan hệ Đức-Thổ Nhĩ Kỳ căng thẳng leo thang.
Tại Hàn Quốc, nhóm công tố viên đặc biệt đã công bố kết quả của điều tra trong 70 ngày.
Về vụ bê bối tham nhũng có liên quan đến Tổng thống Park Geun-hye.
Theo kết quả này, bà Park là nghi phạm trong vụ bê bối tham nhũng.
Tổng cộng có 30 đối tượng bị truy tố, trong đó có Phó Chủ tịch Tập đoàn Samsung Lee Jae-yong.
Kết quả cuộc điều tra cũng nhắc tới vai trò của Tổng thống Hàn Quốc trong việc lập danh sách đen.
Các nhân vật trong ngành văn hóa, những người không nhận được sự hỗ trợ từ chính phủ.
Quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn cũng đã chính thức bác đề nghị.
Gia hạn thời gian điều tra.
Vụ bê bối tham nhũng liên quan đến bà Park.
Do nhóm công tố viên đặc biệt đưa ra trước đó. Như vậy, các công tố viên nhà nước sẽ tiếp tục cuộc điều tra này.
Căng thẳng Đức Thổ Nhĩ Kỳ vẫn không ngừng leo thang khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan.
Cáo buộc cách hành xử của Đức không khác gì cách hành xử thời phát xít.
Còn Berlin đe dọa sẽ trả đũa nếu như Ankara không có động thái xin lỗi.
Chỉ trích của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ nhằm vào việc nhà chức trách Đức liên tiếp cản trở.
Các cuộc tuần hành chính trị ở nước này nhằm kêu gọi sự ủng hộ của.
1,5 triệu người Thổ Nhĩ Kỳ tại Đức trước cuộc trưng cầu dân ý về cải cách hiến pháp mà ông Erdogan đề xuất.
Sau tuyên bố của Tổng thống Erdogan, giới chính trị gia Đức đã có những phản ứng hết sức giận dữ.
Đồng thời đe dọa trả đũa.
Quan hệ giữa Đức và Thổ Nhĩ Kỳ trở nên xấu đi nghiêm trọng sau khi Thổ Nhĩ Kỳ bắt giữ một phóng viên.
Mang hai quốc tịch Đức và Thổ tại Thổ Nhĩ Kỳ với cáo buộc tuyên truyền khủng bố và kích động hận thù.
Dư luận tại một số nước châu Âu như Áo, Hà Lan cũng đã lên tiếng ủng hộ chính quyền Đức.
Trước chính sách mạnh tay gần đây của chính quyền Tổng thống Donald Trump nhằm trục xuất người nhập cư.
Bộ Ngoại giao Mexico vừa chính thức mở cửa các trung tâm để triển khai chương trình pháp lý.
Nhằm bảo vệ người nhập cư của nước này thông qua 50 lãnh sự quán và đại sứ quán của nước này tại Mỹ.
Bộ Ngoại giao Mexico cho biết các trung tâm này được thiết kế một cách đặc biệt.
Để cung cấp những trợ giúp về mặt lãnh sự như đại diện pháp lý cho tất cả người dân Mexico cần đến sự hỗ trợ trên đất Mỹ.
Bên cạnh đó, các trung tâm cũng có sự ủng hộ chặt chẽ ở các địa phương.
Bao gồm luật sư và các tổ chức đặc biệt nhằm bảo vệ quyền lợi cho người nhập cư.
Tuần vừa qua, 54 triệu đô la đã được phân bổ cho các dịch vụ và 320 nhân viên làm các công việc tạm thời đã được thuê.
Lãnh sự quán Mexico và đại sứ quán cũng sẽ khởi động chương trình làm thủ tục xác nhận chứng sinh cho người nhập cư Mexico.
Theo báo cáo mới công bố của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
1/4 số ca tử vong ở trẻ em dưới 5 tuổi trên toàn cầu là do môi trường ô nhiễm hoặc độc hại.
Trong đó có nguồn nước bẩn, không khí khói bụi, hút thuốc thụ động và thiếu điều kiện vệ sinh.
Cho biết môi trường độc hại hay ô nhiễm có thể dẫn tới các căn bệnh nguy hiểm như tiêu chảy, sốt rét, viêm phổi.
Từ đó cướp đi sinh mạng của khoảng 1,7 triệu trẻ em mỗi năm.
Cũng theo báo cáo, trẻ có thể bị phơi nhiễm các chất độc hại ngay từ khi trong bụng mẹ.
Và tình trạng này sẽ kéo dài nếu trẻ trong độ tuổi bế ẵm hay mới biết đi.
Vẫn phải tiếp xúc với không khí ô nhiễm và khói thuốc thụ động cả trong nhà lẫn ngoài trời.
Điều này làm tăng nguy cơ viêm phổi, các bệnh đường hô hấp mãn tính như hen suyễn.
Bệnh tim, ung thư và thậm chí kéo theo nguy cơ đột tử.
Thân mến, chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây cũng xin được.
Thân ái chào tạm biệt.